nhưng xem ra với doanh nghiệp thì điều này không dễ thực hiện

em bán lễ là chính rồi bán cho người tiêu dùng thì họ cũng ăn rồi thì bây giờ mình cũng không thu hồi về được
An toàn thực phẩm. Em bán lẻ là chính, bán cho người tiêu dùng thì họ cũng ăn rồi thì bây giờ mình cũng không thu hồi về được. Đối với những cái sản phẩm như trà sữa hoặc là những cái sản phẩm mà tiêu dùng ngay.
Thì sẽ rất là khó để khắc phục được cái hậu quả.
Đặc biệt là cái việc là thu hồi, bởi vì bán nhỏ lẻ cho người tiêu dùng và người tiêu dùng người ta sử dụng ngay thì.
Và cũng không có những cái hóa đơn chứng từ để biết được là những người nào đã sử dụng những cái sản phẩm đó.
Theo quan điểm của tôi thì những cái giải pháp đặt ra đó là các cơ quan chức năng cần phải kiểm tra và giám sát từ ngay từ cái giai đoạn sản xuất và đến lưu thông.
Là những cái đơn vị mà phân phối ra thị trường, tránh những trường hợp mà những đơn vị này đã bán được những hàng đó rồi thì cái biện pháp khắc phục là không thể được.
Ngay khi có kết quả xét nghiệm của Viện Kiểm nghiệm Vệ sinh An toàn Thực phẩm Quốc gia.
Phía công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hạnh Food đã tiến hành rà soát toàn bộ quy trình sản xuất của nhà máy.
Đặc biệt là những công đoạn sản xuất bán tự động có sự tham gia của nhiều nhân công lao động.
Từ đó, phía công ty cũng đã có những điều chỉnh trong quy trình sản xuất.
Siết chặt lại việc tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thay mặt công ty Minh Hạnh Phúc, chúng tôi xin gửi lời xin lỗi chân thành nhất đến người tiêu dùng vì những sai sót của chúng tôi trong thời gian qua.
Qua sự việc của kiểm tra của cơ quan chức năng thì công ty nhận ra được những bài học sâu sắc để hoàn thiện tốt hơn trong quá trình sản xuất và tự công bố của mình.
Dù bất cứ lý do khách quan hay chủ quan nào thì.
Với tâm niệm là một nhà máy sản xuất thực phẩm.
Thì Minh Hạnh luôn đặt tiêu chí sản xuất những sản phẩm chất lượng đến với tay người tiêu dùng một cách tốt nhất.
Đối với các cơ sở kinh doanh thì không có gì khác là phải khi đã kinh doanh để mua hàng hóa phải đầy đủ nguồn gốc.
Hóa đơn chứng từ và lên ký hợp đồng với cái đơn vị bán hàng cho mình để thể hiện cái trách nhiệm của đơn vị sản xuất.
Có vấn đề gì thì còn truy xuất nguồn gốc để giải quyết triệt để những cái hàng hóa không đảm bảo chất lượng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Trà sữa hay thạch trân châu là những mặt hàng thực phẩm được người tiêu dùng sử dụng ngay vào cơ thể.
Chính vì vậy, các sản phẩm này không đảm bảo chất lượng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.
Bài học từ vụ việc trên một lần nữa cho thấy các cơ sở kinh doanh sản phẩm đồ uống giải nhiệt.
Cần tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Người tiêu dùng cũng cần hết sức thận trọng trong việc lựa chọn sử dụng các sản phẩm này.
Và nên sử dụng các loại đồ uống có nguồn gốc tự nhiên, nắm rõ nguồn gốc xuất xứ thay vì lựa chọn theo trào lưu.
Trên thực tế, các sản phẩm thực phẩm đầy đủ bao bì nhãn mác rõ ràng, có tên địa chỉ tổ chức cá nhân chịu trách nhiệm về hàng hóa.
Nhưng cũng không có gì bảo đảm đó là những sản phẩm đáp ứng các tiêu chuẩn về chất lượng.
Việc phát hiện các chất phụ gia thực phẩm có trong sản phẩm vượt quá quy định.
Hay không đều phải qua công tác giám định, kiểm định chất lượng thì mới nắm bắt được.
Đối với hành vi kinh doanh sản phẩm thực phẩm không đúng chất lượng.
Hoặc sử dụng nguyên liệu bẩn, nguyên liệu không đạt chất lượng, ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Thì đơn vị sản xuất kinh doanh những sản phẩm này sẽ bị các chế tài.
Trong đó có chế tài về mặt hành chính cũng như là hình sự.
Hiện nay, Chính phủ đã ban hành Nghị định 124/2021 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Quy định mức xử phạt tối đa gấp 7 lần số lượng hàng hóa vi phạm.
Mức xử phạt tối đa đối với cá nhân là 100 triệu đồng, đối với tổ chức là hơn 200 triệu đồng.
Và căn cứ vào từng hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, hình phạt bổ sung là tạm dừng cơ sở kinh doanh trong thời gian nhất định, tước giấy phép kinh doanh.
Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 cũng quy định về xử phạt.
Đối với hành vi kinh doanh sản xuất thực phẩm sai quy định với mức phạt tù cao nhất lên đến 20 năm tù.
Những cơ sở sản xuất kinh doanh, cung cấp sản phẩm ra thị trường mà gây thiệt hại, tổn hại về tính mạng.
Sức khỏe, tinh thần cho người tiêu dùng thì người tiêu dùng có thể khởi kiện bồi thường. Nếu mà cái đơn vị mà sản xuất là trong nước thì các cái cơ quan chức năng hoàn toàn có thể truy xuất ra là cái sản phẩm này được sản xuất tại đâu. Đấy, và cái đường dây nhập những cái sản phẩm này là từ những cái cơ sở sản xuất nào, và cơ quan chức năng hoàn toàn có quyền là kiểm tra cũng như là thanh tra những.
Đơn vị sản xuất đó để tiến hành là nếu mà có dấu hiệu vi phạm thì hoàn toàn có quyền là xử phạt vi phạm.
Cũng như là yêu cầu là các cái đơn vị đó nếu mà chưa đáp ứng tiêu chuẩn thì phải ngừng cái hoạt động sản xuất.
Để đáp ứng tiêu chuẩn và không đưa những cái sản phẩm mà không an toàn ra thị trường.
Theo thông tin kết quả.
Kiểm tra của Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, gần 50% mẫu rau quả ở các chợ đầu mối có dư lượng hóa chất.
Kết quả kiểm tra này đã gây choáng váng cho người tiêu dùng.
Một điều khó hiểu là vì sao thực phẩm bẩn, tồn dư hóa chất lại có thể dễ dàng vào thành phố, được bày bán công khai ngay tại các chợ đầu mối.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm mới đây đã tiến hành lấy mẫu các sản phẩm ngẫu nhiên gửi kiểm tra.
Kết quả đã gây sửng sốt cho người tiêu dùng.
Khi có 50% số mẫu rau quả, trái cây ở ba chợ đầu mối.
Chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn, chợ đầu mối Bình Điền khi xét nghiệm có dư lượng hóa chất.
Hơn 40% sản phẩm hải sản phát hiện kim loại nặng, trong đó có nhiều mẫu vượt giới hạn cho phép.
Nhóm mặt hàng rau củ trái cây có 271 trên 570 mẫu nhiễm dư lượng thuốc bảo vệ thực vật rất cao, chiếm tỷ lệ 47,54%.
Lỗ hổng đó là đến từ sự quản lý chung của rất nhiều địa phương, đó, của rất nhiều địa phương, những nơi cung cấp nguyên liệu.
Trước hết là phải nói lên cơ quan quản lý nhà nước ở những cái nơi mà có nguyên liệu đấy mang về Thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ hai nữa là từ các nhà sản xuất.
Ví dụ như cái người mua ở thành phố Hồ Chí Minh ấy, là người ta phải đảm bảo người ta mua từ cái nguồn an toàn được kiểm soát.
Nhưng mà thực ra ở đây thì chẳng ai đảm bảo ai hết.
Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm ở Thành phố Hồ Chí Minh là.

Kg thực phẩm các loại không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Con số này trong quý 2 năm 2022 là 36 cơ sở bị xử phạt.
Với số tiền xử phạt trên 700 triệu đồng.
Và buộc tiêu hủy hàng trăm kg thực phẩm không an toàn.
Những thông tin xử phạt đối với hành vi vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi.
Quý vị có thể liên hệ cung cấp thông tin và phản hồi với chương trình qua email alo389.intv@gmail.com.
Còn bây giờ, xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.